còn một trăm linh g tôm khô chứa bảy mươi năm sáu g protein đáp ứng sáu mươi sáu nhu cầu protein mỗi ngày của cơ thể
Nhu cầu protein mỗi ngày của cơ thể. Có thể thấy hàm lượng protein có trong tôm khá cao.
Tôm là thực phẩm giàu chất đạm và giúp bổ sung canxi cho cơ thể.
Với hàm lượng protein khá cao trong tôm cho thấy đây là nguồn cung cấp protein giá trị cho sức khỏe con người.
Nhất là với những người mắc COVID-19 cần một chế độ dinh dưỡng đặc biệt.
Cần lưu ý về cách chế biến tôm cho người bệnh covid mười chín.
Nên bóc sạch vỏ tôm, do vỏ tôm, càng tôm, dâu tôm còn sót lại không tốt đối với người mắc covid mười chín.
Có triệu chứng ho bởi có thể bị dính, vướng ở miệng hay họng trong khi ăn.
Chú ý chế biến các món ăn ở dạng mềm, lỏng, dễ nuốt, dễ tiêu hóa như cháo tôm, súp tôm, bún hay bánh đa nấu tôm.
F có nên ăn trứng?
Theo các chuyên gia dinh dưỡng, trong số các chất dinh dưỡng, protein trong đó có trứng là một trong những chất dinh dưỡng quan trọng nhất.
Có thể giúp chống lại coronavirus, có thể giúp cơ thể phục hồi nhanh hơn.
Trứng chứa rất nhiều axit amin và chất chống oxy hóa, giúp cải thiện sức khỏe và giữ cho hệ thống miễn dịch của bạn hoạt động một cách tốt nhất.
Mỗi quả trứng chứa 7 gram protein xây dựng cơ bắp ngoài các vitamin cốt lõi thiết yếu như selen 22% và vitamin A, B, K.
Trứng cũng chứa một chất dinh dưỡng khác.
Là riboflavin, vitamin B2 rất quan trọng cho sự phát triển và tăng trưởng.
Ăn trứng có thể giúp chống lại nhiễm trùng và giữ cho cơ thể khỏe mạnh.
Đó là lý do tại sao bệnh nhân covid được khuyến cáo ăn trứng.
Người mắc covid mười chín có nên uống nước dừa hay không?
Theo hướng dẫn chăm sóc người nhiễm covid mười chín tại nhà của Bộ Y tế.
Nguyên tắc về chế độ dinh dưỡng cho người nhiễm covid mười chín điều trị tại nhà.
Cần đầy đủ và cân đối các nhóm chất dinh dưỡng để duy trì thể trạng, thể chất bình thường, ngăn ngừa biến chứng.
Giúp người bệnh nhanh hồi phục.
Người nhiễm covid mười chín cần uống nhiều nước. 40 đến 45.
Ml trên 1 kg cân nặng một ngày.
Nên uống nước ấm và giải rác trong ngày, tránh tình trạng chỉ uống khi thấy khát.
Như vậy, chế độ dinh dưỡng và nước là vô cùng quan trọng với người mắc COVID-19.
Đặc biệt, trong trường hợp có sốt nên uống orezon để bù nước và điện giải.
Và uống nước dừa cũng là thức uống tốt để bù nước và điện giải.
Tuy nước dừa là loại đồ uống bổ dưỡng, cung cấp khoáng chất, các chất điện giải và tăng cường miễn dịch.
Nhưng cũng không nên uống quá nhiều.
Lượng nước dừa cần thiết để uống mỗi ngày phụ thuộc vào độ tuổi, tình trạng sức khỏe, mức độ hoạt động và các yếu tố đi kèm khác của cơ thể.
Với người bình thường có thể uống 1 đến 2 cốc mỗi ngày.
Các trường hợp có bệnh lý như huyết áp thấp, đái tháo đường, suy thận hoặc có rối loạn điện giải nên tham khảo ý kiến của bác sĩ.
Chuối có tốt cho người mắc COVID-19 hay không?
Khi mắc covid mười 19, ngoài các biểu hiện thường gặp như ho, sốt, nhiều người sẽ có cảm giác nhạt miệng, chán ăn.
Lúc này, chuối là một lựa chọn hoàn hảo bởi chúng dễ nhai và nuốt, lại có vị ngọt dễ chịu.
Chuối cũng rất giàu vitamin và khoáng chất như kali, mangan, magie, vitamin C và vitamin B6.
Lưu ý, chuối là thực phẩm rất tốt cho sức khỏe nhưng không nên ăn quá nhiều chuối mỗi ngày.
Chuối có nhiều chất dinh dưỡng, đặc biệt là các loại vitamin và acid amin.
Nếu ăn quá nhiều có thể dẫn tới thừa chất, rối loạn các vi chất trong cơ thể.
Người đái tháo đường không nên ăn nhiều chuối, nhất là chuối chín.
Vì dễ làm tăng đường huyết.
Có nên ăn dưa hấu?
Dưa hấu là trái cây có giá trị dinh dưỡng với vị ngọt thanh mát, hấp dẫn.
Dưa hấu chứa nhiều vitamin và khoáng chất thiết yếu như kali, magie và vitamin như vitamin C, beta carotene.
Giúp sản xuất vitamin A, vitamin B1, B5, B6.
Người mắc covid mười chín có thể ăn đa dạng các loại trái cây tươi.
Dưa hấu cũng là loại trái cây giàu vitamin và khoáng chất, nhiều nước và chất xơ tốt cho tiêu hóa.
Đặc biệt là vitamin A, C, lycopene có trong dưa hấu giúp tăng cường miễn dịch cho cơ thể.
Nên người mắc COVID-19 có thể ăn được nếu không có bệnh lý đặc biệt cần áp dụng chế độ ăn riêng.
Người mắc covid mười chín không nên uống cà phê, đúng hay sai?
Đối với người mắc covid mười chín, khi biết mình bị nhiễm bệnh, tâm lý chung của đa số người bệnh là rất lo lắng, căng thẳng.
Kèm theo triệu chứng mệt mỏi, khó ngủ, mất ngủ.
Thì việc uống đồ uống chứa nhiều caffeine gây kích thích thần kinh như cà phê sẽ không tốt cho sức khỏe.
Những người ít có thói quen sử dụng cà phê thì càng có nguy cơ tăng biểu hiện hồi hộp, lo lắng, bồn chồn, tim đập nhanh, mất ngủ.
Đặc biệt, trong trường hợp người mắc COVID-19 có triệu chứng sốt, tiêu chảy, không nên uống cà phê để đề phòng nguy cơ mất nước.
Cách tốt nhất để tăng cường thể trạng là ăn uống đủ dinh dưỡng, uống nước ấm.
Nếu có sốt nên uống nhiều nước và uống dung dịch orezon để bù nước và điện giải.
Đại dịch COVID-19 ảnh hưởng đến chúng ta cả về thể chất lẫn tinh thần.
Ngoài các biện pháp phòng chống dịch bệnh thì chủ động thực hiện một chế độ ăn uống lành mạnh cũng giúp ích rất nhiều.
Giúp bảo vệ và tăng cường sức khỏe để vượt qua bệnh tật.
Một chế độ ăn uống cân bằng, lành mạnh là chìa khóa để bảo vệ sức khỏe tổng thể, duy trì cân nặng hợp lý, ngăn ngừa bệnh tật và cải thiện tâm trạng của chúng ta.
Ăn uống lành mạnh giúp giảm tình trạng viêm trong cơ thể, tăng cholesterol tốt và giảm triglycerid cũng như cholesterol xấu.
Chất dinh dưỡng có lợi và chất chống oxy hóa trong các thực phẩm lành mạnh giúp cho hệ thống miễn dịch của chúng ta hoạt động hiệu quả hơn.
Tăng sức chống đỡ đối với các tác nhân gây bệnh.
Ngoài ra, một chế độ ăn uống cân bằng với các nguồn thực phẩm lành mạnh như ngũ cốc nguyên hạt, các nguồn protein nạc và protein thực vật, chất béo lành mạnh như các loại hạt, dầu ô liu, axit béo omega.
Ba, giúp chống viêm và cải thiện hội chứng chuyển hóa, giảm nguy cơ mắc đái tháo đường, bệnh tim và đột quỵ.
Chế độ ăn lành mạnh cũng có thể giúp giảm nguy cơ phát triển một số bệnh ung thư.
Khi bị ốm, việc duy trì một chế độ ăn uống lành mạnh có thể giúp bạn nhanh chóng phục hồi hơn.
Cách thực hiện chế độ ăn uống lành mạnh trong đại dịch covid mười.
Cố gắng duy trì các bữa ăn giàu dinh dưỡng.
Để bảo vệ sức khỏe, chúng ta nên cố gắng duy trì các bữa ăn với các loại thực phẩm lành mạnh, giàu dinh dưỡng như protein nạc, ngũ cốc nguyên hạt, chất béo lành mạnh, trái cây và rau quả.
Bên cạnh cung cấp những giá trị dinh dưỡng cơ thể cần, những loại thực phẩm này còn có thể giúp giữ cho cơ thể và tâm trí của bạn khỏe mạnh trong thời gian căng thẳng.
Cắt giảm thực phẩm không tốt cho sức khỏe.
Nên cắt giảm các loại thực phẩm chứa nhiều đường, muối, chất kích thích có thể làm gia tăng tình trạng viêm, tăng cân, béo phì và nhiều vấn đề khác.
Hay các thực phẩm chế biến sẵn, đồ ăn nhanh không nên ăn.
Một số thực phẩm có thể làm tăng sự căng thẳng như đường, caffeine và rượu.
Ăn quá nhiều có thể dẫn đến lo lắng hoặc chậm chạp.
Nấu ăn tại nhà và ăn cùng gia đình.
Nếu bạn đang ở cùng người thân trong gia đình, hãy cố gắng ăn ít nhất một bữa ăn cùng nhau mỗi ngày.
Nó có thể giúp bạn giảm bớt cảm giác bị cô lập và giúp bạn có những bữa ăn lành mạnh hơn.
Thay vì các bữa ăn tiện lợi bên ngoài, phần lớn không tốt cho sức khỏe.
Nấu ăn cùng nhau cũng có thể giúp bạn và những người thân trong gia đình kết nối, gia tăng tình cảm và giảm bớt căng thẳng.
Giữ an toàn khi đi mua sắm.
Covid-19 lây lan rất nhanh.
Và một người đã mắc bệnh vẫn có nguy cơ tái nhiễm.
Do đó, giữ an toàn cho bản thân và gia đình khi đi mua sắm thực phẩm.
Cũng là vấn đề cần lưu ý trong tình hình dịch bệnh vẫn phức tạp như hiện nay.
Để đảm bảo an toàn khi đi mua sắm thực phẩm, bạn cần lưu ý thực hiện tốt các biện pháp sau.
Lên kế hoạch đi mua sắm và lập danh sách thực phẩm cần mua.
Lập kế hoạch cho các bữa ăn chính và đồ ăn nhẹ trong một hoặc nhiều tuần.
Đưa các loại thực phẩm lành mạnh vào danh sách mua sắm có thời hạn sử dụng lâu hơn như.
Các loại rau củ, cà rốt, củ cải, khoai tây, khoai lang, hành tây, bí, bắp cải, các loại gia vị, táo, dưa, cam, bưởi, chanh.
Đeo khẩu trang, khử khuẩn và giữ khoảng cách khi đi mua sắm.
Đặc biệt ở những nơi đông người như các chợ truyền thống, siêu thị hoặc trung tâm thương mại.
Lựa chọn thực phẩm an toàn, đủ tiêu chuẩn sản xuất và bảo quản.
Không sử dụng xà phòng, chất tẩy rửa hoặc chất khử trùng để làm sạch thực phẩm.
Nên mua, chuẩn bị sẵn những đồ ăn nhẹ tại nhà tốt cho sức khỏe như.
Sữa ít béo, sữa chua, trái cây và các loại hạt.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng khi chế biến thực phẩm.
Một số mẹo hay giúp bạn ăn uống lành mạnh hơn.
Nói chung, ăn uống lành mạnh bắt đầu bằng việc lựa chọn thực phẩm tốt.
Bao gồm các loại thực phẩm giàu chất dinh dưỡng từ tất cả các nhóm thực phẩm chính.
Đồng thời loại bỏ hoặc giảm tối đa thực phẩm đã qua chế biến.
Cách đơn giản nhất để bắt đầu một chế độ ăn uống lành mạnh hơn.
Là bạn hãy ưu tiên thực phẩm có nguồn gốc từ thực vật.
Ăn protein nạc, chọn thịt nạc và nguồn protein thực vật.
Ăn nhiều rau hơn, ăn ngũ cốc nguyên hạt thay vì ngũ cốc tinh chế.
Để nhận được nhiều dinh dưỡng và chất xơ hơn.
Tăng cường ăn trái cây.
Ăn toàn bộ trái cây thay vì nước ép trái cây.
Để giữ được chất xơ và các hợp chất thực vật có lợi cho sức khỏe.
Chọn chất béo lành mạnh như cá béo, dầu ô lưu, quả bơ, các loại hạt.